Tính đến 9 giờ ngày 12 tháng 12, trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã phát hiện 101 ca bị nhiễm virus Zika, trong đó có 20 trên 24 quận huyện có người nhiễm virus Zika.
Tình hình nhiễm virus Zika trên địa bàn thành phố vẫn còn nhiều diễn biến hết sức phức tạp, trong đó những địa bàn có nhiều kênh rạch bị ô nhiễm vẫn có tỷ lệ người nhiễm bị cao nhất và đã có 13 thai phụ bị nhiễm virus Zika.
Đồng thời, Sở Y tế thành phố cũng đã chỉ đạo các bệnh viện tăng cường kiểm tra tầm soát, phát hiện các ca nhiễm virus Zika, nhất là đối với phụ nữ mang thai.
Hiện nay, ngoài tăng cường công tác tuyên truyền vận động để nâng cao nhận thức, ý thức của người dân về diệt muỗi, lăng quăng, phòng chống dịch trong mỗi gia đình, mỗi khu phố, thành phố còn tăng cường công tác kiểm tra xử phạt các tổ chức cá nhân không chấp hành công tác phòng chống dịch.
Trong những ngày qua, tại quận Tân Phú đã tiến hành kiểm tra xử phạt 10 đơn vị, trong đó 8 công ty xây dựng.
Một công ty sản xuất muối ăn, một cơ sở kinh doanh cây cảnh, sử dụng các bể chứa nước, dụng cụ chứa nước không đúng quy định với số tiền 30 triệu đồng.